Thưa quý vị và các bạn, mưa lớn trong những ngày qua đã làm mực nước ở các hồ chứa trên địa bàn các tỉnh miền Trung.
Đặc biệt là các tỉnh Bắc Trung Bộ đạt từ 70 đến 90% dung tích thiết kế.
Một số hồ đã đạt 100% hoặc hơn 100% dung tích, buộc một số hồ chứa phải vận hành xả lũ.
Đến sáng nay mùng 7 tháng 11, còn 6 hồ chứa thủy điện vừa và lớn trong khu vực đang vận hành xả lũ.
Trong đó có 3 hồ xả với lưu lượng lớn như Thủy điện Sông Ba Hạ, Thủy điện Buôn Kuop và Thủy điện Srepok 3.
Tỉnh Phú Yên đề nghị Trung ương hỗ trợ 105 tỷ đồng khắc phục thiệt hại giao thông thủy lợi.
1.100 tấn gạo cứu đói cho 11.200 hộ dân với 33.600 nhân khẩu, 100 kg chloramin B.
Nhiều hóa chất để xử lý nguồn nước, vệ sinh môi trường, phòng dịch bệnh sau lũ.